hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hải mang ma túy từ Lạng Sơn về Hà Nội giao cho Hương. Khi đang giao dịch thì bị công an phát hiện bắt giữ, tang vật là 5.000 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 1,2 kg. Khám xét nhà đối tượng Hương, cơ quan điều tra thu giữ thêm 500 g ma túy đá, 12 g heroin, 2 cân điện tử dùng để cân ma túy và 23 triệu đồng. Hiện công an quận Thanh
Đã khởi tố vụ án mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, bắt tạm giam đối tượng để điều tra. Đội cảnh sát trật tự phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Lắk vừa truy bắt một đối tượng nghiện có hành vi trộm cắp tài sản.
Trong lúc tuần tra, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Quyền Anh.
Chú huyện Chư Cun, tỉnh Đắk Lắk khi đối tượng đang trộm cắp tài sản của một cửa hàng tạp hóa tại cổng chợ thành phố Buôn Ma Thuột.
Thu giữ một số tăng vật hàng hóa mà đối tượng và đồng bọn vừa lấy trộm. Được biết, đối tượng này từng có 3 tiền án về tội trộm cắp và cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu vừa bắt tạm giam đối tượng Trần Phong Vũ, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo cáo trạng, vào 4 giờ sáng ngày 26 tháng 7 năm 2015, do say xỉn nên Vũ đã xảy ra mâu thuẫn với bạn của mình và nhân viên quán karaoke.
Ngay sau đó Vũ gọi điện thoại cho một người bạn mang.
Một cây mã tấu đến để giải quyết mâu thuẫn.
Không đánh được những người xung quanh, đối tượng này đã dùng hung khí đập phá tài sản của quán, gồm máy tính, máy in tiền, máy in tính tiền, tủ kính cùng các vật dụng trưng bày trong quán.
Theo trình báo của nạn nhân, số tài sản bị thiệt hại do đối tượng này gây ra khoảng 20 triệu đồng.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố và bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Đình Đức, chú huyện Đắk Min và Trần Thanh Kiếm, chú huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Vào tháng 8 năm 2014, Nguyễn Đình Đức đã thuê Trần Thanh Kiếm chặt phá một khu rừng tại tiểu khu 1653, lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thuận Tân quản lý.
Trần Thanh Kiếm đồng ý và làm trong thời gian là một tuần.
Chặt phá hơn 0,8 hectare rừng thì rủ thêm một đối tượng ở tỉnh Đắk Lắk tham gia chặt phá thêm 0,39 hectare rừng.
Tổng diện tích mà các đối tượng chặt phá là 1,2 hecta rừng. Công an huyện Đắk Song đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Tin quốc tế, tại bang Washington, Tây Bắc nước Mỹ vào ngày hôm qua 24 tháng 8 đã phải đối mặt với các vụ cháy rừng nghiêm trọng nhất trong lịch sử bang này, với khoảng 200 ngôi nhà bị thiêu rụi, 12.000 ngôi nhà khác bị đe dọa.
Chính quyền bang đã phải huy động tới hàng nghìn lính cứu hỏa, quân nhân và tình nguyện viên đến sơ tán người dân tới nơi an toàn.
Trung tâm chỉ huy cháy rừng tại các bang Washington và Oregon cho biết 16 đám cháy lớn vượt tầm kiểm soát tại bang Washington đã thiêu rụi hơn 280.000 hecta rừng.
Theo giới chức Mỹ, đây là những đám cháy rừng nghiêm trọng nhất trong lịch sử bang này, đặc biệt là về số lượng các đám cháy mới xảy ra cùng lúc.
Sau các cuộc đàm phán nước rút vào rạng sáng nay, Hàn Quốc và Triều Tiên.
Nhất trí được một thỏa thuận nhằm tháo ngòi căng thẳng có nguy cơ đẩy bán đảo Triều Tiên vào một cuộc xung đột vũ trang.
Cố vấn an ninh quốc gia Hàn Quốc Kim Kwan Jin cho biết, Triều Tiên đã chấp nhận yêu cầu của phía Hàn Quốc khi bày tỏ lấy làm tiếc về vụ nổ mìn tại khu vực biên giới hồi đầu tháng này, làm hai lính biên phòng Hàn Quốc bị thương.
Trong khi phía Hàn Quốc cũng cam kết bắt đầu chấm dứt các chiến dịch tuyên truyền chống Triều Tiên.
Ngoài ra, hai bên cũng nhất trí hành động hướng tới việc khôi phục việc đoàn tụ các gia đình ly tán sau chiến tranh ngay vào tháng tới.